Tại Hà Nội, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Tô Anh Dũng đã tham vấn chính trị với Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Rumani Monica Georgita về quan hệ song phương và các vấn đề quốc tế hai bên cùng quan tâm.
Trong khuôn khổ tham vấn chính trị, hai bên nhất trí phối hợp chặt chẽ trong việc tổ chức các hoạt động kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước vào năm 2020.
Sớm tổ chức kỳ họp lần thứ 16 Ủy ban hỗn hợp về hợp tác kinh tế Việt Nam Rumani nhằm rà soát các trọng tâm, định hướng hợp tác cho giai đoạn tới trong các lĩnh vực Rumani có nhu cầu và Việt Nam có thế mạnh như dầu khí, lọc hóa dầu, kiến trúc, xây dựng, cảng biển, y học, nông nghiệp và chế biến thực phẩm.
Hai bên cũng nhất trí đẩy mạnh hợp tác giáo dục thông qua việc sử dụng hiệu quả 20 suất học bổng Rumani trao cho Việt Nam, hướng tới ký kết chương trình hợp tác giáo dục trong giai đoạn mới.